Giao thông bị tê liệt do ngập nước ở Đà Nẵng. Tại Quảng Trị, theo thống kê, đến thời điểm này, mưa lũ tại địa phương này đã khiến hai người tử vong là chị Nguyễn Lữ Vân Anh và bà Lữ Thị Tú Anh và một người khác bị thương gãy chân.
Mưa lớn khiến cho các huyện như Vĩnh Linh, Gio Linh, Cam Lộ, Hải Lăng ngập cục bộ, nhiều tuyến đường ở thành phố Đông Hà cũng bị ngập sâu.
Tại huyện Triệu Phong, lượng nước lớn liên tục đổ về khiến đê Hà Lộc, xã Triệu Phước bị vỡ 200 m.
Hàng chục hồ cá tôm tại huyện Triệu Phong, Gio Linh, Vĩnh Linh cũng bị vỡ tràn.
Tại Quảng Ngãi, Đà Nẵng, mưa lớn gây ngập đường khiến cho giao thông gặp khó khăn, ngập úng khiến cho nhiều diện tích hoa màu của người dân bị hư hại.
Nước sông Bàn Thạch tại Quảng Nam dâng cao kèm với gió giật mạnh đã khiến 40 trong số 80 lồng cá diêu hồng khoảng 60 tấn của anh Nguyễn Xuân Ngọc bị đứt dây, bị lũ cuốn trôi, thiệt hại hơn 3 tỷ đồng.
Mưa lớn trong 2 ngày qua cũng đã làm cho nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Quảng Nam ngập nặng.
Nhất là khu vực nội thị thành phố Tam Kỳ và tuyến.
Quốc lộ 1A đoạn từ huyện Thăng Bình đến thành phố Tam Kỳ khiến việc lưu thông của các phương tiện rất khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt túc trực điều tiết giao thông trên các tuyến, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện giao thông qua vùng lũ.
Nước ngập tràn vào nhà dân.
Tuyến quốc lộ 1A ngập nặng, giao thông chia cắt.
Trên các tuyến quốc lộ đi qua xã Bình An, Bình Trung, huyện Thăng Bình qua huyện Phú Ninh đến thành phố Tam Kỳ.
Nhiều đoạn nước ngập hơn nửa mét khiến xe cộ qua lại gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã cử lực lượng túc trực trên quốc lộ 1A để hướng dẫn các phương tiện lưu thông an toàn.
Để đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chốt chặn, điều tiết, hướng dẫn các phương tiện giao thông không đi theo quốc lộ 1A vì hiện nhiều đoạn còn ngập rất sâu.
Theo đó, các phương tiện ô tô được hướng dẫn di chuyển lên cao tốc để đảm bảo an toàn.
Riêng các phương tiện xe máy, lực lượng cảnh sát giao thông kiên quyết không để người dân tự ý đi qua vùng ngập lụt. Trước cái tình hình như vậy thì lực lượng của phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh đã huy động tối đa quân số, phương tiện.
Điều tiết hướng dẫn giao thông và những cái đoạn đường mà nước ngập qua đường thì chúng tôi bắt đầu là cắt đường và cương quyết không cho các cái phương tiện qua đường để đảm bảo an toàn. Đồng thời với đó là chúng tôi phân luồng cho các cái phương tiện lưu thông theo hướng Bắc Nam lên đường cao tốc.
Hoặc là xuống đường ven biển 109 ra hướng Đà Nẵng.
Đối với các xe mô tô, xe máy thì cương quyết không cho người dân qua vùng lũ để đảm bảo an toàn.
Theo ghi nhận của phóng viên, đến giờ giao thông qua lại trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vẫn đảm bảo thông suốt.
Không có tình trạng ùn ứ phương tiện trên tuyến quốc lộ 1A và chưa có sự cố đáng tiếc nào về giao thông liên quan đến mưa lũ trên địa bàn.
Những cơn mưa lớn như trút nước kéo dài nhiều giờ đồng hồ liên tục trong 2 ngày qua.
Cũng đã khiến cho hàng loạt tuyến đường trong nội đô thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi ngập sâu trong nước.
Mọi hoạt động đi lại của người dân bị xáo trộn hoàn toàn.
Mưa dồn dập khiến nhiều tuyến đường chính ở thành phố như Quang Trung, Phan Đình Phùng, Võ Thị Sáu bị ngập chìm trong nước.
Mọi hoạt động đi lại của người dân trong nội đô bị xáo trộn.
Đúng vào thời điểm giờ tan tầm từ chiều tối qua, ngay giữa những tuyến đường trung tâm nước chảy cuồn cuộn.
Người dân rất khó khăn để điều khiển phương tiện.
Người tham gia giao thông rất vất vả khi di chuyển.
Học sinh có nhà khu vực thành phố phải lội nước để về nhà.
Và hàng loạt xe máy bị chết máy giữa đường.
Hiện nhiều con hẻm cho các khu dân cư ở các tuyến đường như Nguyễn Công Phương, Phan Đình Phùng cũng trong tình trạng bị ngập nặng do nằm tại vùng trũng thấp.
Hệ thống cống thoát nước không tiêu thoát được.
Lượng nước mưa quá lớn kéo dài.
hồi nãy em đi vùng kia bình thường mà em không biết là quạng vô nó dài
Vô nó dài, em tưởng.
Nhiều nhà dân sống ở khu vực này phải dọn đồ di chuyển lên cao hoặc.
Sang nhà khác.
Bởi trong đêm nước có thể tràn vào nhà bất cứ lúc nào.
Vâng, và trước tình hình mưa lũ trên diện rộng diễn biến phức tạp.
Toàn bộ học sinh trên địa bàn các tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi sẽ được nghỉ học vào ngày hôm nay 10 tháng 12.
Đối với các trường học ở vùng sâu, vùng xa, vùng ngập nước sâu, chảy xiết, vùng bị chia cắt sạt lở do mưa lũ.
Phụ huynh chủ động cho con không đưa con tới trường trong những ngày đang có mưa lũ lớn.
Và sau lũ thì các trường phải chủ động dạy bù học bù cho những ngày nghỉ tránh lũ.
Để kịp với chương trình học.
Một thông tin chúng tôi vừa mới có được, ông Phan Thanh Long, Phó Giám đốc chi nhánh vận tải hành khách đường sắt Đà Nẵng cho biết.
Đến 9 giờ sáng nay, ngành đường sắt đã khắc phục xong điểm sạt lở trên tuyến Bồng Sơn Vạn Phú, tỉnh Bình Định.
Và đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến trở lại.
Theo công ty cổ phần đường sắt Quảng Nam Đà Nẵng, sáng ngày 9 tháng 12, mưa lớn đã gây sạt lở khiến cho tuyến đường sắt Bắc Nam.
Tại km 799 800 và bảy.
99 850, đoạn qua địa bàn quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng với hai điểm, mỗi điểm hơn 10 m, sâu trên 3 m.
Để đảm bảo an toàn, công ty cổ phần đường sắt Quảng Nam Đà Nẵng đã không cho chạy tàu để đảm bảo an toàn.
Đồng thời điều động hàng chục công nhân cùng máy móc đến hiện trường thực hiện gia cố sạt lở.
Đến sáng nay thì ga Đà Nẵng đã mở bán vé trở lại cho hành khách đi tàu.
Theo ghi nhận trong đêm qua ngày 9 tháng 12, khu vực Đà Nẵng đến Bình Định tiếp tục có mưa to đến rất to với lượng mưa.
mm trong vòng 6 tiếng, khiến lũ trên các sông tiếp tục ở mức cao.
Dự báo trong ngày và đêm nay mùng 10 tháng 12, khu vực từ Quảng Bình đến Bình Định sẽ tiếp tục có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Riêng Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi với lượng mưa từ 200 đến 300 mm, có nơi trên 400 mm.
Mực nước trên sông Lại Giang, Bình Định tiếp tục lên trên mức báo động 2 trong trưa và chiều nay.
Các sông khác ở Quảng Ngãi, Bình Định tiếp tục xuống.
Báo động 1, báo động 2, khả năng đợt mưa này sẽ kéo dài đến hết ngày 12 tháng 12 và vùng mưa có khả năng sẽ mở rộng ra tỉnh Nghệ An.
Cảnh báo mưa lớn gây ngập úng vùng trũng thấp, lũ quét sạt lở đất tại vùng núi, khu vực Quảng Bình đến Bình Định.
Trong khi đó, tại Nghệ An thì lửa đã bùng lên ôm trọn một kho hàng gần 2.000 m2.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 13 h 45 phút ngày 9 tháng 12 tại dãy nhà kho chứa hàng hóa ở đường Thái Phiên, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, gần với khu vực chợ Vinh.
Nhiều người dân và tiểu thương cho biết đám cháy bắt nguồn từ một trong các kho hàng của khu tập thể Mộc Thống Nhất trước đây.
Đây là nơi chứa hàng hóa của các tiểu thương xung quanh khu vực chợ Vinh.
Đám cháy nhanh chóng lan rộng ra khu vực các nhà kho và các căn nhà khác.
Để khống chế đám cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An và công an thành phố Vinh đã huy động 7 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lực lượng chức năng đã buộc phải tháo rỡ một số mái nhà kho và cửa của một số căn nhà khác để thuận tiện cho việc chữa cháy.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, hiện chưa thống kê được mức độ thiệt hại do đám cháy gây ra.
Còn vào chiều tối qua, ba người đã bị thương sau một tiếng nổ lớn trên đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vụ nổ xảy ra trong quá trình các nhân viên làm biển quảng cáo cho một sự kiện sắp diễn ra tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Một nhân chứng tại hiện trường cho biết trong quá trình treo biển quảng cáo lên cột điện, khi vắt qua dây đường cao thế.
Thì biển quảng cáo này phát nổ, vụ việc khiến cho ba người bị bỏng và đã được chuyển tới bệnh viện.
Ba nạn nhân đều là thợ lắp biển quảng cáo. Vụ việc đã gây ra mất điện ở khu vực này, nguyên nhân xảy ra vụ việc đang được xác minh.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thông tin từ Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Đơn vị vừa phối hợp với đồn biên phòng A Pa Chải và đồn biên phòng Nậm Kè, huyện Mường Nhé.
Bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 4 bánh heroin.
Cụ thể vào chiều ngày 8 tháng 12, tổ công tác phối hợp làm nhiệm vụ tại khu vực xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé.
Phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao có nhiều biểu hiện bất minh.
Thấy tổ công tác, đối tượng định tăng ga bỏ chạy nhưng nhanh chóng bị lực lượng chức năng áp sát và khống chế.
Qua kiểm tra phát hiện đối tượng đang vận chuyển 4 bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai là Vàng A Vư, chú huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên được Vư mua của một đối tượng tại huyện Giang Thành, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Với giá 5 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng 160 triệu đồng, với mục đích bán lại kiếm lời.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đang tạm giữ hình sự và tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý vụ trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy đối với Hoàng Hồ Dũng và Trần Ngọc Hiển.
Cùng chú tại phường 6 thành phố Đà Lạt.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 6 tháng 12, Dũng chở Hiển lưu thông trên đường Hùng Vương.
Thuộc phường 11 thành phố Đà Lạt thì phát hiện một chiếc xe ô tô không khóa cửa.
Dũng đã mở cửa xe rồi lấy trộm túi sách bên trong có 33 triệu đồng.
Sau đó chia nhau mỗi người 15 triệu đồng. Số tiền còn lại các đối tượng mua heroin để sử dụng và cất giấu.
Nhận được tin báo, công an thành phố Đà Lạt đã tổ chức truy xét và bắt khẩn cấp Dũng và Hiển.
Tại cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lại thêm một vụ việc người nước ngoài sử dụng thẻ ATM giả để rút tiền.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang điều tra xử lý vụ việc.
Vào tối ngày 8 tháng 12, lực lượng công an phát hiện Avidas Takus.
Sinh năm 1963, quốc tịch Litva, đang rút trộm tiền tại một trụ ATM trên đường Trần Phú.
Phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Tại thời điểm bắt giữ, đối tượng mang theo 3 thẻ ATM giả, các thiết bị skimming.
Và một số vật dụng dùng để đánh cắp dữ liệu thẻ ATM.
Khám xét nơi lưu trú của đối tượng, cơ quan công an thu giữ 180 phôi thẻ ATM có băng từ.
Một laptop, các thiết bị đọc ghi dữ liệu tài khoản thẻ.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận đã đi đến một số trụ ATM.
Của một số ngân hàng trên địa bàn.
Để lắp đặt thiết bị skimming, trộm cắp dữ liệu tài khoản, sau đó dùng thẻ giả để rút tiền.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Chu Thị Thơm sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà.
Xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Chu Thị Thảo sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà.
Xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Cao 1m59, sống mũi thẳng và có sẹo dài 4 cm, cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Nông Văn Dũng sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Bến Cát.
Xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những hành động chứa chấp các đối tượng
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.